Cơn bão số 3 đã gây thiệt hại nặng nề về hạ tầng giao thông tại các tỉnh Tây Bắc.
Qua kiểm tra tình hình thiệt hại, Tổng cục Đường bộ đã chỉ đạo các đơn vị có biện pháp khắc phục ngay những hậu quả của cơn bão.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi tại hiện trường với ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, tại cuộc thị sát của Tổng cục Đường bộ Việt Nam tại hai tỉnh Phú Thọ và Sơn La.
Về những thiệt hại về hạ tầng giao thông do cơn bão vừa qua gây ra.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn với ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Về những thiệt hại ban đầu cũng như là cái công tác khắc phục sự cố này.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về những thiệt hại về hạ tầng giao thông do cơn bão vừa qua gây ra?
Phải nói là sau cái cơn bão Siêu tinh này thì chúng ta đều nhận thấy, tức là cái biến đổi khí hậu là rất lớn.
Và nó tác động đến vấn đề.
Kết cấu hạ tầng, đặc biệt là trong hai cái đợt vừa rồi thì tôi là cái mưa rất lớn và cái sụt trượt là rất lớn.
Và một số đường, đặc biệt đường tỉnh, đường huyện đã bị cắt đứt rất là nhiều cái điểm, không tiếp xúc được vùng dân cư.
Riêng quốc lộ thì có một số điểm đã tiến hành đã bị ngập lụt và một số cái cầu như thế này đã bị trôi cả cái mố cầu.
Đây là một cái nói là cái thiệt hại cũng khá lớn.
Và cái do cái.
Vấn đề lũ rồi cái lực nước của sông, nhiều thị trấn Thị Tứ ngập tới mét rưỡi đến 2 mét.
Và tới 3-4 ngày thì nước mới rút.
Thì chứng tỏ đây là do cái thiên tai, do cái biến đổi khí hậu.
Vâng, thưa ông, vậy với những thiệt hại ban đầu như thế thì công tác khắc phục sự cố về hạ tầng giao thông sẽ được thực hiện theo lộ trình như thế nào ạ?
Chính vì vậy cho nên là Tổng cục thì đã thường xuyên là trực tiếp lãnh đạo Tổng cục cũng như lãnh đạo các cục, các chi cục.
Ở tại hiện trường để chỉ đạo xử lý kịp thời các cái giải pháp ứng cứu kịp thời để đảm bảo là thông đường một cách sớm nhất.
Và đồng thời thì chúng tôi đã chỉ đạo là những cái giải pháp khắc phục bước lũ một, đồng thời có những cái vị trí như những cái cầu mà bị sụt mố không đảm bảo giao thông được thì xử lý đồng thời luôn.
Tức là bước 1 nhưng mà cũng là bước 2 luôn và chỉ định thầu cho những cái nhà thầu đủ năng lực.
Làm chúng ta sẽ khắc phục luôn và tiến hành đảm bảo thông xe trong cái thời gian sớm nhất.
Vâng thưa ông, vậy thì cùng với công tác khắc phục sự cố thì công tác phân luồng để đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện đồng thời sẽ được thực hiện như thế nào ạ?
Qua hai tỉnh chúng tôi đã chỉ đạo các sở, các cục, chi cục công ty về vấn đề cái đảm bảo trước mắt là giao thông thông suốt ngay.
Đồng thời là cũng chuẩn bị để hoàn thiện lại cái bước 2, tức là để đảm bảo tức là kiên cố.
Hóa cái mặt đường luôn, và như thế thì nó sẽ đảm bảo được khi mà có diễn biến của những cái trận mưa tiếp theo thì chúng ta vẫn đảm bảo giao thông và giữ được cái kết cấu hạ tầng.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.